Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết ông đã ký một đề nghị, chính thức đề nghị Ukraine gia nhập Liên minh châu Âu EU.
Nhà lãnh đạo Ukraine đã yêu cầu EU cho phép Kiev trở thành thành viên ngay lập tức theo một thủ tục đặc biệt do nước này đang tự bảo vệ mình trước các hành động quân sự của Nga.
Trước đó, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen cho biết EU có quá trình hợp tác với Ukraine trong nhiều lĩnh vực.
Trong đó có năng lượng, việc tích hợp thị trường chung và EU mong muốn nước này gia nhập khối.
Tổng thống Ukraine cũng cho biết ông đã có cuộc điện đàm với bà Leyen về các quyết định cụ thể nhằm tăng cường khả năng quốc phòng của Ukraine.
Hỗ trợ tài chính vĩ mô và tư cách thành viên của Ukraine trong EU.
Tuy nhiên, quyết định kết nạp các quốc gia mới vào EU nằm ở các thành viên có tiếng nói lớn hơn như là Pháp, Đức. За этим внимательно наблюдает давно
Vốn không phải lúc nào cũng đồng ý với quan điểm của Ủy ban châu Âu.
Ukraine hiện vẫn chưa phải là ứng cử viên chính thức cho các cuộc đàm phán gia nhập.